Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan có liên quan xây dựng ban hành khung tiêu chuẩn chung về thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong quý 1 năm 2018.
Về lộ trình cụ thể chuyển thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ sang thực hiện theo hình thức điện tử tự động, không dừng đối với tất cả các dự án hạ tầng giao thông đường bộ.
theo hình thức hợp đồng bot trên toàn quốc.
Cùng với đó, rà soát hành lang pháp lý, xây dựng thông tư quy định về việc triển khai hệ thống thu giá dịch vụ và sử dụng đường bộ điện tử tự động không dừng.
Bảo đảm chính xác, khách quan, minh bạch, kết nối liên thông, đồng bộ.
Theo kế hoạch cuối tháng 4 năm nay, dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu với tổng vốn đầu tư 10.000 tỷ đồng sẽ hoàn thành.
Tuy nhiên, đến nay dự án buộc phải chậm tiến độ vì chủ đầu tư thiếu mặt bằng thi công.
Chủ đầu tư dự án chống ngập cho biết, tính đến cuối tháng 1 năm 2018, dự án đạt 68% khối lượng xây dựng.
Tiến độ dự án nhanh hơn 8 tháng so với hợp đồng.
Nếu có đầy đủ mặt bằng thi công, dự án sẽ hoàn thành vào ngày 30 tháng 4 năm nay theo như cam kết.
Trước tình trạng này, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Ủy ban Nhân dân các quận 1, quận 4, quận 7, quận 8 và các huyện Bình Chánh,
Nhà Bè đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng, kiên quyết không để gây khó khăn cho triển khai dự án chống ngập.
Bảo đảm bàn giao mặt bằng thi công cho chủ đầu tư chậm nhất vào đầu tháng 5 năm 2024.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, trong 2 tháng đầu năm 2018, tổng trị giá kim ngạch xuất khẩu cả nước đạt trên 29 tỷ 395 triệu đồng, triệu đô la Mỹ.
Tăng khoảng 45,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây cũng là lần tăng trưởng đầu năm mạnh nhất trong suốt 3 năm qua. Chỉ riêng trong 2 tháng đầu năm này, có đến 3 nhóm hàng đạt kim ngạch xuất khẩu 1 tỷ đô la Mỹ trở lên, gồm điện thoại và linh kiện, dệt may, máy tính, TV và liên quan tới các mặt hàng điện tử khác. Trong đó, lượng gạo xuất khẩu cũng tăng.
Indonesia, Mông Cổ và Nigeria được đánh giá ở trong nhóm dẫn đầu khi đã triển khai những cải cách quy mô lớn, ban hành các chính sách và quy định căn bản để tăng cường tài chính bền vững.
Và bắt đầu có cơ chế đo lường kết quả thực hiện.
Đây là một bước tiến quan trọng để đạt được các mục tiêu phát triển bền vững đến năm 2030 của Việt Nam.
Đối với Việt Nam, báo cáo đánh giá cao nội dung toàn diện của chỉ thị về thúc đẩy tăng trưởng tín dụng xanh.
và quản lý rủi ro môi trường và xã hội.
Chỉ thị 03 do ngân hàng khuyến khích tất cả các tổ chức.
Tín dụng cân nhắc các rủi ro về môi trường và xã hội trong các giao dịch cấp vốn.
Đây là báo cáo đầu tiên cung cấp được một bức tranh toàn diện về các nỗ lực chính sách của Việt Nam.
Trong tiến trình thúc đẩy tài chính bền vững.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh liên tiếp xuất hiện tình trạng các đối tượng người nước ngoài.
Cài đặt thiết bị trộm cắp thông tin dữ liệu để làm thẻ ATM giả rồi rút trộm tiền của khách hàng.
Sau quá trình lập án đấu tranh.
Đội phòng chống tội phạm công nghệ cao, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ninh vừa phá.
Chuyên án C118 bắt 4 đối tượng người Trung Quốc về hành vi trên.
Các đối tượng trong ổ nhóm chuyên sử dụng thẻ ATM giả để rút trộm tiền bao gồm Zheng Renxian.
Trịnh Nhân Hiền, sinh năm 1990, tỉnh Phúc.
duy hưa và một đối tượng khác tên quang thao
Feng Yuhe, sinh năm 1988, Quảng Đông, Trung Quốc, và một đối tượng khác tên Wang Thao.
Cơ quan công an đã thu giữ 29 thẻ ATM giả, hơn 57 triệu đồng mà chúng đã rút trộm.
Cùng một số điện thoại và đồ vật liên quan.
Các đối tượng là sử dụng các thiết bị skimming đến các cây ATM tại Việt Nam để lắp đặt.
Sao chép các thông tin thẻ khách hàng cũng như là đặt camera ghi hình lại các.
Lúc khách hàng nhập mật khẩu, đó là lấy trộm thông tin.
Về Trung Quốc để làm thẻ giả bằng các thiết bị kỹ thuật hiện đại ngày nay.
Sau đó các đối tượng lại tổ chức thành các nhóm đi sâu nhập cảnh trái phép và đi sâu vào nội địa của Việt Nam.
Tại các tỉnh khác, các tỉnh mà các đối tượng đã trộm cắp thông tin thẻ.
Cái thời điểm mà các đối tượng thực hiện hành vi rút tiền tập trung vào ban đêm, lúc mà khách hàng.
Người dân đi ngủ, không mất cảnh giác và không thể phát hiện ra cái việc mà đối tượng rút tiền từ khỏi tài khoản cá nhân của mình.
Trước đó ngày 22 tháng 2, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế đã phát hiện bắt quả tang.
Chang Ren Sien đang có hành vi sử dụng thẻ ATM giả để rút tiền tại một cây ATM trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Cheng Renxian khai nhận trước đó một ngày đã cùng Li Tanyang, Feng Yuhe và Wang Thao nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường sông và phân công nhau sử dụng các thẻ.

Khi Zhang Renxian bị lực lượng công an bắt quả tang, ba đối tượng còn lại thấy lộ đã thuê taxi bỏ chạy.
Ngày 21 tháng 2, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái đã bắt giữ ba đối tượng trên khi chúng đang tìm cách trốn về Trung Quốc.
Ngân hàng nhà nước cần phải chỉ đạo quyết liệt hệ thống các ngân hàng thương mại.
Trên địa bàn tỉnh lắp đặt cái hệ thống camera giám sát tại các cây ATM và chỉ đạo cái lực lượng bảo vệ chuyên trách là tăng cường giám sát cái hệ thống camera này.
Khách hàng cần phải lưu ý là không để lộ cái mật khẩu và kiểm tra sơ bộ đấy, cái khe cắm thẻ, cái khu vực bàn phím xem là có cái gì bất thường không.
Đến thời điểm hiện tại, một ngân hàng trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Trình báo về việc có 9 khách hàng khiếu nại về việc tài khoản của họ bị rút tiền không rõ nguyên nhân.
Những giao dịch này liên quan đến các tài khoản bị các đối tượng sử dụng thẻ giả rút tiền tại Quảng Ninh.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đã ra quyết định khởi tố bị can để xác minh làm rõ vụ việc trên.
Sáng nay 28 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự sơ thẩm xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Việt Navibank.
Với 10 bị cáo nguyên là lãnh đạo và cán bộ của Navibank gây thiệt hại.
Vụ án được tách ra từ đại án Huỳnh Thị Huyền Như, do vậy bị can Huỳnh Thị Huyền Như cũng được đưa đến phiên tòa này.
Theo cáo trạng, Lê Quang Trí, nguyên tổng giám đốc Navibank cùng cấp dưới là các phó giám đốc, trưởng các phòng ban Navibank.
Đã cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trí cùng 9 đồng phạm đã gửi tiền cho Huỳnh Thị Huyền Như, nguyên quyền trưởng phòng giao dịch Điện Biên Phủ, Vietinbank.
Để cho Huỳnh Thị Huyền Như lừa đảo chiếm đoạt mất 200 tỷ đồng của Navibank.
Phiên tòa xét xử vụ án Navibank dự kiến sẽ kéo dài 2 tuần, đến ngày 16 tháng 3 sẽ tuyên án.
Thưa quý vị và các bạn.
Làng Quỳnh Đôi, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An là một làng văn hóa cổ có bề dày truyền thống yêu nước, cách mạng và khoa bảng.
Trải qua hơn 6 thế kỷ hình thành và phát triển, Quỳnh Đôi đã trở thành một địa danh nổi tiếng, vùng đất khoa bảng và giàu truyền thống cách mạng.
Mảnh đất này đã sinh ra biết bao người con ưu tú làm rạng danh cho quê hương đất nước.
Vào đầu thế kỷ 14, ông Hồ Kha, một quan chức đời Trần, đã về xem phong cảnh vùng này.
Tuy không phải là sơn thủy hữu tình.
Nhưng lại là một mảnh đất địa linh nhân kiệt.
Năm 1378, ông Hồ Kha giao cho con trai trưởng là Hồ Hồng trụ lại khai cơ lập làng với tên gọi ban đầu là Thổ Đôi.
Đến năm 1528, ông Hồ Nhân Hy đời Mạc đã đổi tên Thổ Đôi sang thành Quỳnh Đôi Thôn, tức xã Quỳnh Đôi ngày nay.
Phát huy truyền thống vẻ vang của cha ông, ngày nay Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Quỳnh Đôi tiếp tục nỗ lực sản xuất.
Chung tay xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Năm 2014 được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới và là một trong ba xã được tỉnh Nghệ An chọn xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu giai đoạn hai nghìn.
Cùng với lễ kỷ niệm 640 năm thành lập làng, nhân dịp này xã Quỳnh Đôi cũng đã tổ chức lễ hội Kỳ Phúc Xuân Mậu Tuất.
2018.

Thôn bản cùng bộ máy trên 28.000 người hoạt động không chuyên trách.
Tỉnh Thanh Hóa đang thực hiện nhất thể hóa chức danh bí thư tri bộ kiêm trưởng thôn bản tổ dân phố.
Và sắp xếp tổ chức bộ máy ở cấp này theo hướng tinh gọn hiệu quả.
Thời gian qua, nhiều địa phương ở Thanh Hóa thực hiện thí điểm mô hình bí thư tri bộ, đồng thời là trưởng thôn, tổ dân phố.
Huyện Quan Sơn có 190 tri bộ trực thuộc Đảng bộ cơ sở, trong đó có 99 tri bộ thôn bản.
Tri bộ khối cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp, lực lượng vũ trang.
Đến nay đã có 100% các tri bộ thực hiện việc nhất thể hóa, góp phần xây dựng hệ thống chính trị cơ sở vững mạnh.
Chúng tôi giao cho Ban Tuyên giáo Huyện ủy triển khai tuyên truyền, qua đó để tìm những người có tâm huyết, có trí tuệ để ứng cử là bí thư chi bộ. Đồng thời ấy, là cũng tháo gỡ những khó khăn vướng mắc mà bấy lâu nay chúng ta thường gặp phải, chẳng hạn như là gia đình, dòng tộc, rồi làng bản. Đảng bộ xã tổ chức rà soát phương án nhân sự, thăm dò tín nhiệm trong nhân dân.
Phân công đảng ủy viên bám cơ sở chỉ đạo, hướng dẫn quá trình tổ chức đại hội tri bộ, bầu trưởng thôn bản.
Nhất thể hóa chức danh bí thư chi bộ kiêm trưởng bản đang tạo ra luồng gió mới trong quy trình vận hành của cấp ủy Đảng, chính quyền thôn bản ở Quan Sơn.
Công tác lãnh đạo điều hành thống nhất hơn, phát huy được vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu. Nhìn chung là từ khi là có cái chủ trương như thế là bí thư kiêm trưởng bản thì nói chung là công tác lãnh đạo thì hắn tập trung hơn.
Trong khi nhiều huyện miền núi ở tỉnh Thanh Hóa thực hiện nhất thể hóa chức danh bí thư chi bộ.
Kiêm trưởng thôn, trưởng bản đạt tỷ lệ cao thì tại khu vực đồng bằng, đô thị tỷ lệ thực hiện lại khá khiêm tốn.
Các địa phương này cần gấp rút chuẩn bị nguồn nhân sự, sớm thực hiện chủ trương tinh giảm đáng kể số lượng người hoạt động không chuyên trách.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị ngay từ cấp cơ sở.
Tiếp theo chương trình, cuộc thi trình diễn thơ Slam thơ.
việt nam hai nghìn mười tám
Tỉnh Hải Dương khám tư vấn sức khỏe miễn phí cho người cao tuổi.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm gắn kết thơ ca với quần chúng, đồng thời tăng cường tình hữu nghị giữa Việt Nam và các nước thuộc cộng đồng Pháp ngữ.
Viện Quốc tế Pháp ngữ phối hợp với Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam tổ chức Slam thơ Việt Nam lần thứ hai.
Đêm chung kết của cuộc thi với sự tham dự của 12 thí sinh vừa diễn ra tại Trung tâm Văn hóa Pháp.
Đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả yêu thơ.
Được nhà thơ người Mỹ Mark Kenly Smith sáng lập và tổ chức lần đầu tiên tại Chicago, Mỹ vào năm 19.
Slam thơ có mục đích mang thơ tới gần khán giả hơn.
Lấy cảm hứng từ các cuộc thi đấu thể thao, Slam thơ khuyến khích thơ trình diễn, cho phép nhà thơ tự do thể hiện tác phẩm của mình.
Trong các slam thơ, giám khảo là những người được chọn ngẫu nhiên trong số các khán giả có mặt tại hội trường.
Slam thơ Việt Nam lần thứ hai nó có.
Những cái mới thế này, thứ nhất là cái mới đối với những người tham dự, người tác giả ấy.
Mới thứ hai là đối với công chúng và thứ ba là mới đối với những người tổ chức.
Đối với các tác giả thì sau cái đợt giải lần trước, khi mà chị Y Ban và nữ sinh viên Minh Ngân được giải.
Thì các tác giả mới bắt đầu nghiên cứu và mới cảm thấy thích thú và có cảm hứng đối với cái hình thức hoạt động.
Cái hoạt động văn hóa rất là.
Thú vị này.
Vượt qua hàng trăm thí sinh, 12 thí sinh xuất sắc nhất bước vào đêm chung kết đã thể hiện sự tự tin và tình yêu đối với thơ ca.
Qua các tác phẩm do chính họ sáng tác.
Nhiều hình thức đã được lựa chọn để thể hiện như ngâm thơ, hát thơ.
Điều này đã khiến các khán giả đến với hội trường Trung tâm Văn hóa Pháp cảm thấy hết sức hào hứng.
Em khá là hào hứng ạ, bởi vì em cũng khá là yêu thơ, thơ văn.
Nên là em cũng sẽ tìm hiểu thêm và biết đâu là năm sau em lại được tham gia cuộc thi này.
Kết quả chung cuộc, thí sinh Phạm Thị Phương Thảo đã đoạt giải nhất và đại diện cho Việt Nam.
Tham dự Slam thơ quốc tế sẽ diễn ra tại Paris, Pháp vào tháng 5 2015.
Tôi rất là xúc động mà cũng rất là bất ngờ.
Cũng không nghĩ là mình lại được đoạt được cái giải Slam thơ quốc tế này.
Một cái niềm vui phải nói là vô bờ bến.
Tôi cũng rất là yêu thơ, cũng đã viết rất nhiều thơ.
Nhưng cũng chưa bao giờ đi dự một cái slam thơ quốc tế như thế này.
Và đây là lần đầu tiên và cũng là một lần mà mình trải nghiệm.
Để mà hiểu bản thân mình mong ước gì và mình có thể làm được những gì.
Qua các lần được tổ chức, Slam thơ không chỉ là một cuộc thi.
Mà đã trở thành một hoạt động văn hóa mang nhiều ý nghĩa và có sức lan tỏa toàn cầu.
Chiều 27 tháng 2, Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt Nam đã có buổi gặp mặt.
Tại trụ sở Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh.
Để kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia gửi lời chúc mừng.
Tới tất cả các y bác sĩ, chuyên gia y khoa Việt Nam.
Bày tỏ biết ơn những thầy thuốc Việt Nam đã luôn dành tâm huyết.
Trí tuệ và sức lực của mình trong sự nghiệp chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Được thành lập cách đây tròn một năm đúng vào ngày thầy thuốc Việt Nam.
Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt Nam là một tổ chức tình nguyện.
Hoạt động từ thiện vì cộng đồng người Việt ở Campuchia.
Tự nguyện đóng góp kinh phí tổ chức các hoạt động miễn phí như.
Tuyên truyền giáo dục y học thưởng thức, khám tư vấn sức khỏe.
Cấp thuốc, tiêm vaccine cơ bản, giúp đỡ bà con người Việt có hoàn cảnh cơ cực.
Những người phải vất vả mưu sinh hàng ngày và không có điều kiện trang trải chi phí điều trị y tế.
Nhân kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chiều 27 tháng 2, đồng chí Nguyễn Quang Dương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu đã đến thăm chúc mừng.
Và động viên đội ngũ cán bộ lãnh đạo ngành y tế tỉnh.
Lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Sở Y tế Bạc Liêu.
Cũng nhân dịp này, sáng 27 tháng 2, Sở Y tế Bạc Liêu tổ chức họp mặt.
Các cán bộ lãnh đạo ngành y tế của tỉnh các thời kỳ.
Hơn 150 đại biểu là thầy thuốc ưu tú, thầy thuốc tiêu biểu.
Cán bộ lãnh đạo ngành y tế tỉnh đến dự.
Ngày 27 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai chúc mừng đội ngũ y bác sĩ, nhân viên.
Người lao động ngành y tế tỉnh với những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị ngành y tế đẩy mạnh nghiên cứu khoa học.
Ứng dụng kỹ thuật mới trong điều trị bệnh, hình thành các lĩnh vực mũi nhọn và chuyên sâu.
Chú trọng thu hút đào tạo nhân lực cho ngành y tế, nhất là tuyến y tế cơ sở.
Đặc biệt, ngành y tế cần chú trọng hơn nữa việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Dịp này, một số tập thể cá nhân của ngành y tế Đồng Nai có thành tích xuất sắc.
Đã được Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai khen thưởng.
Định kỳ cứ đến ngày 30 của tháng là tổ khám bệnh nhân đạo phường Tân Bình.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương lại tổ chức khám và tư vấn sức khỏe miễn phí cho người cao tuổi.
Tổ khám bệnh nhân đạo phường Tân Bình được thành lập vào năm 2000.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân phường.
Qua 9 năm hoạt động bền bỉ, tổ khám bệnh hoạt động rất tốt và có hiệu quả tích cực.
Với thành viên là những đội ngũ y bác sĩ về hưu, chuyên thăm khám và tư vấn sức khỏe miễn phí.
Cho những người cao tuổi trên địa bàn phường.

tổ khám bệnh nhân đạo phường tân bình thành phố hải dương tư vấn sức khỏe miễn phí cho những người cao tuổi